Lâm Đồng, là bí thư Đảng ủy xã Liên Hà, huyện Lâm Hà. Do nợ hơn 10 tỷ đồng nên vào khoảng đầu tháng 4 năm 2000.
Minh nảy sinh ý định mua bảo hiểm nhân thọ rồi tìm xác chết để trên xe ô tô.
Và tạo hiện trường giả để mọi người lầm tưởng Minh đã chết.
Nhằm mục đích xóa nợ và để vợ con mình được hưởng bảo hiểm.
Ngày 25 tháng 4, Minh đến một tiệm mua bán xe mô tô cũ tại xã Quảng Khê.
Huyện Đắk Gờ Long mua xe mô tô rồi đến gửi tại nhà Ca Biển.
Minh điều khiển xe ô tô đến nghĩa địa thuộc xã Quảng Khê để đào mộ lấy xác.
Nhưng không được nên đi về.
Đến ngày 3 tháng 5, Minh mua một căn xăng và hai căn dầu để ở thùng xe.
Nhằm dùng để đốt xe.
Vào khoảng 18 giờ cùng ngày, Minh đến nhà dãy mà Trần Nho Vương đang ở.
Và uống bia với Vương, sau đó lấy cây búa rìu đánh vào đầu Vương.
Khiến nạn nhân tử vong.
Sau đó đối tượng đưa thi thể nạn nhân lên băng ghế sau xe ô tô.
Rồi điều khiển xe chạy đến địa phận thuộc xã Đắc Som, huyện Đắk Gờ Long.
Rồi tông vào cột mốc bên lề đường, tạo hiện trường vụ tai nạn xe.
Tiếp đó Minh lấy xăng, tháo đồng hồ và chùm chìa khóa bỏ lên xe.
Rồi dùng bình ga mini đốt xe ô tô rồi bỏ trốn xuống Bình Phước thuê nhà ở.
Cho đến khi bị phát hiện và bắt giữ.
Tòa án nhân dân tỉnh Đắk Lắk vừa mở phiên xét xử sơ thẩm vụ án hình sự.
Và tuyên phạt 4 bị cáo gồm Nguyễn Chất Trưởng, chú tại huyện Ea H'leo.
Nguyễn Xuân Quang, Lương Thế Ngọc và Lê Hồng Sơn cùng trú tại huyện Crong Năng.
Tỉnh Đắk Lắk với tổng mức án 69 năm tù giam về tội giết người.
Theo cáo trạng vào khoảng 11 h ngày 17 tháng 1 năm 2019, bốn đối tượng này đến quán nhậu.
Thì xảy ra mâu thuẫn với Lộc Văn Hùng chú cùng huyện dẫn đến xô xát đánh nhau.
Sơn và Ngọc liền cầm gậy sắt lao vào tấn công Hùng.
Bị đánh, Hùng cầm dao chống trả nhưng không trúng ai rồi bỏ chạy ra ngoài.
Thì bị bốn đối tượng cầm hung khí đuổi theo.
Lúc này Trưởng chạy vào cơ sở rèn dao dựa gần đó lấy cây dựa phát.
Chém vào tay Hùng một nhát khiến nạn nhân tử vong ngay sau đó.
Kết thúc phiên tòa, hội đồng xét xử tuyên phạt Nguyễn Chất Trưởng 20 năm tù giam.
Nguyễn Xuân Quang mười 8 năm tù giam, Lương Thế Ngọc mười 6 năm tù giam.
Và Lê Hồng Sơn 15 năm tù giam cùng về tội giết người.
Công an huyện Thanh Hà, tỉnh Hải Dương vừa khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Bắt tạm giam một số đối tượng có hành vi gây dối trật tự công cộng.
Tại xã An Phượng, huyện Thanh Hà.
Vào ngày 8 tháng 5, Công an tỉnh Hải Dương phối hợp với chính quyền địa phương.
Tiến hành tháo dỡ rạp dựng trái phép do một số phần tử quá khích cầm đầu.
Dựng tại cổng nhà máy nước và ngã tư Ủy ban nhân dân xã An Phượng.
Tạm bàn giao nhà máy nước sạch Phượng Hoàng cho trung tâm nước sinh hoạt.
Và Vệ sinh môi trường nông thôn tỉnh Hải Dương để quản lý vận hành.
Quá trình tháo dỡ, an ninh trật tự được bảo đảm, thực hiện đúng với kế hoạch đề ra.
Một số đối tượng cầm đầu quá khích đã được đưa về trụ sở công an.
Ngày 9 tháng 5, Công an huyện Thanh Hà đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố 5 bị can.
Về tội gây dối trật tự công cộng, bắt tạm giam hai đối tượng để tiếp tục điều tra.
Làm rõ hành vi của các đối tượng khác, xử lý theo quy định của pháp luật.
Liên quan đến vụ việc clip hai thanh niên đua xe lạng lách bốc đầu xe trên nhiều tuyến phố.
Của thành phố Đà Nẵng được đăng tải vào tối ngày 10 tháng 5 vừa qua.
Phòng Cảnh sát Giao thông Công an thành phố Đà Nẵng đã làm rõ và xác định được danh tính toàn bộ nhóm đối tượng nói trên.
Năm đối tượng đều từ 18 đến 20 tuổi gồm Bùi Quang Duy, quê Hà Nội, Vũ Đức Vinh, quê Nam Định.
Cùng trú tại phường Hòa Hải, quận Ngũ Hành Sơn, Triệu Đức Hải quê Cao Bằng, Nguyễn Ngọc Hiền.
Cùng trú tại phường Mân Thái, quận Sơn Trà, Nguyễn Quốc Cường, trú tại quận Liên Chiểu.
Vào tối ngày 9 tháng 5, cả nhóm tụ tập và hẹn nhau tổ chức đua và bốc đầu xe.
Với mục đích quay clip tung lên mạng xã hội nhằm gây sự chú ý của cộng đồng mạng.
Tại cơ quan công an, các đối tượng đã thừa nhận hành vi vi phạm của mình.
Hiện phòng cảnh sát giao thông công an thành phố đã tạm giữ 3 xe máy và tiếp tục củng cố hồ sơ.
Để xử lý các đối tượng theo đúng quy định của pháp luật.
Thông tin về tình hình dịch bệnh COVID-19.
Ban chỉ đạo quốc gia phòng chống dịch COVID-19 cho biết.
Tính từ 18 h ngày 11 tháng 5 đến 6 h ngày 12 tháng 5, Việt Nam không có ca mắc mới COVID-19.
Như vậy đã 26 ngày.
Việt Nam không có ca lây nhiễm trong cộng đồng kể từ 6 giờ ngày 16 tháng 4 đến 6 giờ ngày 11 tháng 5.
Việt Nam đã có 249 trên 288 trường hợp khỏi bệnh, không có ca tử vong.
Trong số 288 bệnh nhân mắc COVID-19 đã được ghi nhận tại Việt Nam.
Thì có 148 ca nhập cảnh được cách ly ngay, 140 ca do lây nhiễm trong cộng đồng.
Ngày hôm qua đã có 8 bệnh nhân điều trị tại Bệnh viện Bệnh nhiệt đới Trung ương cơ sở 2.
Được công bố khỏi bệnh và các trường hợp này sẽ tiếp tục được cách ly và theo dõi sức khỏe.
cho các bệnh nhân
trong vòng mười bốn ngày tiếp theo
Và thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin nhanh của chúng tôi ngày hôm nay.
Mời quý vị và các bạn tiếp tục theo dõi những chương trình khác trên INTV.